Hà Nội lần đầu ca mắc COVID-19 trong ngày về dưới 900 sau hơn 4,5 tháng.
Với 843 ca COVID-19 ghi nhận trong ngày 29 tháng 4, đánh dấu ngày có số ca mắc mới thấp nhất trong hơn 4,5 tháng qua ở Hà Nội, tính từ 12 tháng 12 năm 2021.
Sở Y tế Hà Nội tối 29 tháng 4 thông tin trong 24 giờ qua ghi nhận 843 ca COVID-19, nâng tổng số ca bệnh trong một năm qua lên hơn 1,58 triệu, 1.335 ca tử vong.
Đây là ngày có số ca mắc ghi nhận trong ngày thấp nhất trong hơn 4,5 tháng qua, tính từ 12 tháng 12 năm 2021.
Bệnh nhân phân bố tại 205 xã phường thị trấn thuộc 29 trên 30 quận huyện thị xã.
Một số quận huyện ghi nhận nhiều bệnh nhân trong ngày như Hoàng Mai 106, Hoài Đức 65.
Ba Đình 58, Sóc Sơn 53, Nam Từ Liêm 49.
Hiện Hà Nội chỉ còn gần 104.000 ca COVID-19 đang điều trị, trong đó 261 ca điều trị tại bệnh viện, số còn lại theo dõi tại nhà.
Về tiêm vaccine, gần 100% người từ 18 tuổi trở lên ở Hà Nội tiêm mũi nhắc lại.
Với nhóm trẻ 5 đến 11 tuổi, có hơn 138 trẻ được tiêm, đạt 45% tổng số trẻ tiêm đợt này.
Riêng hôm qua, có hơn 5.000 trẻ trong nhóm tuổi này được tiêm vaccine COVID-19.
Sau làn sóng dịch bệnh bất ngờ.
Thời gian vừa qua, Hà Nội đang dần hồi phục và lấy lại nhịp sống bình thường, kéo theo tình trạng tắc đường trở lại.
Không chỉ giờ cao điểm, nhiều tuyến đường ùn tắc kéo dài cả ngày khi Hà Nội chuyển trạng thái bình thường mới sau đại dịch Covid-19.
Đường Trần Phú cắt qua phố Chiến Thắng nhiều năm qua luôn xảy ra tình trạng ùn ứ phương tiện.
Khiến việc di chuyển của người dân từ quận Hà Đông hướng vào nội đô khó khăn giờ cao điểm.
Một góc của đường Trường Trinh lúc 7 giờ 15 phút, hàng trăm xe máy chậm rãi di chuyển qua cửa hầm đi bộ.
Còn tại đường Nguyễn Trãi, nhiều người tìm cách leo lên vỉa hè.
Một người phụ nữ dắt con nhỏ đi học phải len lỏi qua rừng phương tiện đang nối đuôi nhau trên vỉa hè.
Tình trạng ách tắc giao thông chỉ khiến cho người tham gia giao thông bực bội.
Mà những em nhỏ ngồi sau tay lái của cha mẹ cũng mệt mỏi.
Chờ đợi thoát khỏi đoạn đường ách tắc quá lâu.
Những đứa trẻ ngủ gục trên tay lái xe máy khi di chuyển trên phố Tây Sơn.
Đường Tố Hữu, đoạn cắt qua đường vành đai 3 đang thi công hầm.
Một phần đường quây tôn để thi công nên tình trạng ùn tắc diễn ra thường xuyên.
Dòng xe nối đuôi nhau di chuyển trên đường Hồ Tùng Mậu sáng 29 tháng 4.
Anh Nam, một tài xế chuyên lái xe du lịch cho biết, khá áp lực khi phải di chuyển vào giờ cao điểm.
Dù đi sớm nhưng nhiều hôm vẫn phải xin lỗi khách do tới đón trễ.
Đường Nguyễn Trãi lúc 19 giờ, ô tô và xe máy di chuyển không theo làn đường.
Thiếu tá Trần Quang Trình, Phó đội trưởng Cảnh sát Giao thông số 6 cho biết.
Các tuyến đường lớn như Hồ Tùng Mậu, Phạm Hùng, Xuân Thủy, Trần Duy Hưng đều quá tải vào giờ cao điểm.
Từ khi học sinh, sinh viên quay lại trường học.
Ông Trinh nói, từ 6 giờ 45 phút, lượng xe hợp đồng đưa đón học sinh tăng đột biến là nguyên nhân gây ra ủn tắc.
Bên cạnh việc lực lượng xe tham gia giao thông tăng lên.
Thì ý thức của người điều khiển phương tiện cũng là một phần lý do gây ủn tắc.
Nếu mỗi người chấp nhận chậm lại một vài phút để luồng giao thông không bị cản trở.
Không lấn làn, chen ngang vượt ẩu thì tình trạng ùn tắc sẽ phần nào được cải thiện.
Số ca mắc mới được ghi nhận thời gian gần đây cho thấy.
Dịch bệnh tại Việt Nam đã có những tín hiệu tích cực.
Mặc dù vậy, tại phiên họp chính phủ thường kỳ vào tháng 4 năm 2024.
Nhắc lại đợt bùng phát dịch lần thứ tư bắt đầu từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 trong dịp nghỉ lễ.
Thủ tướng yêu cầu các cấp, các ngành không được lơ là chủ quan dù dịch bệnh đã được kiểm soát tốt.
Phát biểu tại cuộc họp, Thủ tướng nêu rõ.
Tuy dịch bệnh được kiểm soát nhưng vẫn tiềm ẩn những nguy cơ.
Do đó có thể xuất hiện những biến chủng mới trên thế giới.
Các cấp các ngành quyết liệt triển khai chương trình phục hồi và phát triển kinh tế xã hội.
Thúc đẩy giải ngân đầu tư công, triển khai các nghị quyết của Bộ Chính trị.
Về phương hướng phát triển kinh tế xã hội, đảm bảo quốc phòng, an ninh vùng Trung Du và miền Bắc Bộ.
Vùng đồng bằng sông Cửu Long, quy hoạch vùng đồng bằng sông Cửu Long.
thời kỳ 2021-2030, tầm nhìn đến năm 2050 đã được phê duyệt.
Thủ tướng nêu rõ, qua các báo cáo tình hình kinh tế xã hội tháng 4 và 4 tháng đầu năm.
Tiếp tục khởi sắc trên hầu hết các lĩnh vực công nghiệp, dịch vụ, nông nghiệp.
Lĩnh vực văn hóa, xã hội, môi trường, an ninh, quốc phòng, đối ngoại, hội nhập.
Tình hình thời gian tới còn nhiều khó khăn, thách thức do các yếu tố trong nước và quốc tế.
Nhắc lại, đợt bùng phát dịch lần 4 bắt đầu từ 27 tháng 4 năm 2021 trong dịp nghỉ lễ.
Thủ tướng yêu cầu các cấp các ngành không được lơ là chủ quan dù dịch bệnh đang được kiểm soát tốt.
Trong bối cảnh Việt Nam có độ bao phủ vaccine lớn nhưng độ mở cửa cũng rất lớn.
Cùng với đó, phải chuẩn bị tốt cho nhiều sự kiện quan trọng trong tháng 5 như Hội nghị Trung ương 5 khóa 13.
Và khai mạc kỳ họp thứ ba Quốc hội khóa 15, Hội nghị cấp cao đặc biệt ASEAN Hoa Kỳ SEA Games 31.
Theo báo cáo của Bộ Kế hoạch và Đầu tư, tiếp nối đà phát triển của quý I.
Tình hình tháng 4 tiếp tục khởi sắc trên hầu hết các lĩnh vực.
Các cân đối lớn được đảm bảo và có dư, thu đủ chi, xuất đủ nhập, làm đủ ăn, điện và lao động đủ.
Nhiều lĩnh vực đạt mức tốt hơn cả những năm trước đại dịch.
Công tác an sinh xã hội, các hoạt động chăm lo đối tượng chính sách, người nghèo được triển khai tích cực.
chú đáo, hiệu quả, tiết kiệm, trong đó có các gói hỗ trợ do ảnh hưởng dịch COVID-19.
Các chính sách hỗ trợ người dân thiếu đói giáp hạt tiếp tục được thực hiện.
Các hoạt động vui chơi giải trí, văn hóa nghệ thuật từng bước được phục hồi trở lại.
Trật tự an toàn xã hội được bảo đảm, quốc phòng an ninh được giữ vững, đối ngoại được đẩy mạnh.
Hy vọng với những chỉ đạo sát sao của Thủ tướng cũng như các cơ quan chức năng.
Việt Nam sẽ hồi phục nhanh chóng sau đại dịch.
Bản tin Bộ Y tế về tình hình chống dịch COVID-19 tại Việt Nam ngày 29 tháng 4 năm 2021.
Tình hình dịch Covid-19, thông tin các ca nhiễm mới tính từ 16 h ngày 28 tháng 4 đến 16 h ngày 29 tháng 4.
Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 6.068 ca nhiễm mới.
Trong đó không ca nhập cảnh và 6.068 ca ghi nhận trong nước, giảm 1.048 ca so với ngày trước đó.
Tại 59 tỉnh thành phố, có 4.592 ca trong cộng đồng.
Các tỉnh, thành phố ghi nhận ca bệnh như sau.
Hà Nội 843, Phú Thọ 386, Gia Lai 341, Yên Bái 280, Nghệ An 262, Hải Dương hai trăm ba mươi.
Lào Cai 226, Tuyên Quang 224, Vĩnh Phúc.
214, Thái Bình 206, Quảng Ninh 204, Thái Nguyên 186, Bắc Cạn 174, Hưng Yên 168, Nam Định một trăm.
Quảng Bình 128, Bắc Ninh 112, Sơn La 111, Đà Nẵng 99, Hà Tĩnh 97, Lâm Đồng 95.
Tp hcm 95, Cao Bằng 90, Hà Giang 88, Lai Châu 83, Hà Nam 72, Lạng Sơn 66, Ninh Bình 66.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
4, Bạc Liêu 4, Trà Vinh 4, Đồng Tháp 1, Cần Thơ 1, Hậu Giang 1.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó.
Đắk Lắc 214, Vĩnh Phúc 204, Phú Thọ 89.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó.
Gia Lai 341, Sơn La 30, Đà Nẵng 19.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua 8.030 ca trên ngày.
Tình hình dịch Covid-19 tại Việt Nam kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 10 644.700 ca nhiễm.
Đứng thứ 12 trên 227 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 104 trên 227 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Bình quân cứ 1 triệu người có 107.597 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm ghi nhận trong nước là 10 636 951 ca.
Trong đó có 9 242 711 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này.
Hà Nội 1 585 297, tp hcm 608 337, Nghệ An bốn trăm linh.
Bắc Giang 385 156 và Bình Dương ba trăm linh.
Tình hình điều trị, số liệu do Sở Y tế các tỉnh, thành phố báo cáo hàng ngày trên hệ thống quản lý covid mười chín.
Của Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế gạch cdc kcb vn.
Số bệnh nhân khỏi bệnh, bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày 3 225 ca.
Tổng số ca được điều trị khỏi 9 245 528 ca.
Bệnh nhân đang thở oxy là 594 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 462 ca.
Thở oxy dòng cao HFNC 62 ca, thở máy không xâm lấn 15 ca, thở máy xâm lấn 53 ca, ECMO 2 ca.
Số bệnh nhân tử vong từ 17 h 30 phút ngày 28 tháng 4 đến 17 h 30 phút ngày 29 tháng 4.
Ghi nhận một ca tử vong tại Bắc Cạn một.
Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua 6 ca, tổng số ca tử vong do covid mười chín.
Tại Việt Nam tính đến nay là 43.038 ca, chiếm tỷ lệ 0,4% so với tổng số ca nhiễm.
Tổng số ca tử vong xếp thứ 24 trên 227 vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 130 trên 227 quốc gia vùng lãnh thổ trên thế giới.
So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 trên 49, xếp thứ ba ASEAN, tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 20.
Trên 49 quốc gia vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ.